Tại Hà Nội, Đại hội đại biểu Đảng bộ khối doanh nghiệp Trung ương lần thứ ba đã chính thức khai mạc.
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương biểu dương những thành tích Đảng bộ khối doanh nghiệp Trung ương đạt được trong nhiệm kỳ qua.
nhất trí với mục tiêu tổng quát đảng bộ khối nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng tin tưởng Đảng bộ khối sẽ có những bước chuyển biến toàn diện, mạnh mẽ, đột phá trong lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Và công tác xây dựng Đảng, xứng đáng với vai trò nòng cốt dẫn dắt nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.